Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an tỉnh Thái Bình vừa tổ chức tiêu hủy nhiều loại vũ khí thô sơ, vũ khí tự chế và công cụ hỗ trợ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.

bốn mươi tám khẩu súng bắn đạn cay cao su một trăm hai mươi ba khẩu súng bắn hơi cay một khẩu súng bắn pháo hiệu một khẩu súng ak mô hình